Mỗi năm cứ đến mùa mưa bão, triều cường dọc bờ biển từ huyện Đầm Dơi, Nam Căn tới mũi Cà Mau.
Luôn sạt lở phức tạp và làm mất hàng trăm hecta đất rừng ven biển.
Chuyện lùi nhà chạy sóng đối với người dân sống nơi đây không còn lạ lẫm mỗi khi mùa mưa bão đến.
Tại Vàm Kinh 5 ở ấp Kinh 5 xã Viên An, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, tốc độ sạt lở rất phức tạp.
Người dân cho biết khoảng 20 năm qua, sóng biển đã phá hủy tiến sâu vào hơn 2 km, gây nhiều bất an.
Từ hồi ở đây hai mươi mấy năm mà chứ về nhà không biết bao nhiêu lần mà nói luôn.
Năm nay cũng phải dời nữa nè, đang khách sạn làm dời nữa.
Dời lên chứ không dời tháng 9 tháng 10 này sóng quýnh rồi sập.
Gì đó, tụi tôi chỉ có yêu cầu ước mơ là được bờ kè nè, hay hoặc là nhà nước rồi xem xét lại.
Hay hoặc là di dời tôi đến chỗ nơi có chỗ nơi ở an toàn vậy đó để sóng biển mình cũng sợ nữa.
Ngủ ban đêm cũng không yên, nói vậy chứ lo sợ lắm luôn, nhất là nước lên ban đêm á.
Nhà thì có con nít nữa.
Xóm nhà nơi cửa Vàm Kinh Năm bên bờ Biển Đông hiện chỉ còn 5 hộ gia đình với hàng chục nhân khẩu.
Biển êm thì họ lên xuồng nhỏ ra biển đánh bắt, biển động thì co cụm lại trong những căn nhà sàn tạm bợ.
Với nỗi lo sợ sóng biển cuốn trôi bất cứ lúc nào.
Ở đây mình lo lắng từ ngày từ giờ luôn chứ sợ chứ.
Chỉ có trông vậy đó, thấy ở bên người ta làm bờ kè nên mừng lắm luôn.
chỉ có nói trời ơi trong cho người ta mừng lắm
chỉ có nói trời ơi trong cho người ta mừng lắm luôn
Bờ kè mình cũng đỡ một chút.
Nói vậy chứ mình cũng đỡ có bờ kè thì người ta không cho mình ở đây, người ta di dời mình vô.
Còn này người ta không làm bờ kè thì mình cứ ở đây hoài vậy đó.
Năm nay dời đây nữa là hết dời tại vì sống ở trên á.
Nó lùa vô rồi ở đây biển mình nó tới nữa, ở trước cửa này nó tới nữa là không còn dời nữa.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp, trên toàn tuyến Biển Đông xuất hiện 7 vị trí sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Tại huyện Ngọc Hiển, nhiều điểm sạt lở có tốc độ rất nhanh, tiến sát và gây áp lực lên đường Hồ Chí Minh.
Trước thực tế đó, thông qua nhiều nguồn, ngành nông nghiệp tỉnh Cà Mau đã và đang triển khai các dự án kè giảm tác động của sóng biển vào bờ.
Tại những vị trí đặc biệt nguy hiểm, nhất là tại các cửa biển, nhưng chưa thể khắc phục do thiếu kinh phí.
Đất ven biển tiếp tục mất đi, những vạt rừng tiếp tục bị sóng cuốn trôi, đời sống người dân nhiều bất an trong mùa mưa bão đang đến gần.